Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa giao Sở Công Thương Tp Hồ Chí Minh làm việc với các tỉnh thành cung cấp nguồn lợn hơi cho thành phố.
Để nắm tình hình về tổng đàn, sản lượng và giá bán dự kiến trong thời gian tới.
Để có giải pháp điều hòa cung cầu, ổn định thị trường thịt lợn tại thành phố.
Sở Công Thương tp hcm cũng thống nhất với hệ thống siêu thị, hệ thống bán lẻ.
Về thực hiện chương trình khuyến mãi linh hoạt, kiểm tra việc dự trữ nguồn hàng.
Kế hoạch kinh doanh của các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Mặt hàng thịt gia súc trong thời gian tới, nhằm chuẩn bị phương pháp giải quyết.
Trong trường hợp giá thu mua thịt gia súc có biến động.
Tp hcm cũng yêu cầu Cục Quản lý Thị trường tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Nhằm ngăn chặn nhập lậu thịt lợn.
Còn Sở Tài chính sẽ theo dõi sát diễn biến giá thu mua lợn hơi và giá bán mặt hàng thịt gia súc.
Trên địa bàn, kịp thời điều chỉnh giá bán mặt hàng thịt gia súc theo giá của chương trình.
Bình ổn thị trường trên địa bàn thành phố.